Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức họp khẩn với các ngành chức năng và các địa phương nhằm đối phó với cơn bão số 14.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo cho Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão các huyện, thành phố thường xuyên cập nhật thông tin.
Thông báo kịp thời cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Bão để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm, tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Quản lý chặt chẽ tàu thuyền ra khơi, kiểm tra hướng dẫn neo đậu tàu tại bến, nhất là khu vực neo đậu quanh các đảo.
Đồn biên phòng, ban quản lý cảng cá tổ chức quản lý, kiểm đếm tàu thuyền hoạt động trên biển, quản lý chặt chẽ.
Thực hiện lệnh cấm biển kể từ 15 h ngày 17 tháng 11.
Tính đến 23 h ngày 17 tháng 11, số tàu đậu tại bến là hơn 2.900 tàu với gần 9.000 ngư dân.
Số hoạt động trên biển là hơn 2.780 tàu trên 1.790 ngư dân, trong đó hoạt động trong khu vực nguy hiểm là 79 tàu trên 705 ngư dân.